Sáng nay, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng với các đơn vị chức năng và Công an thành phố Châu Đốc bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Nam, trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi phát tán tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Khám xét nơi ở của Nam phát hiện thu giữ 7 điện thoại di động, 2 USB, một máy tính xách tay, hơn 300 trang tài liệu và 10 video clip có nội dung tuyên truyền chống Đảng, Nhà nước.
Theo kết quả điều tra, Nam là đối tượng phản động, lợi dụng tôn giáo để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước trong thời gian dài.
Mặc dù đã được các cấp chính quyền và lực lượng công an tuyên truyền vận động, thuyết phục nhiều lần, nhưng Nam không từ bỏ mà chống phá ngày càng quyết liệt.
Năm 2021, sau khi chấp hành xong hình phạt tù trở về địa phương, Nam không chịu cải tạo mà tiếp tục lợi dụng không gian mạng.
Tạo nhiều tài khoản mạng xã hội để đăng tải, tán phát nhiều tài liệu, hình ảnh, video clip, thậm chí livestream để tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước.
Chính quyền địa phương, gây chia rẽ, phá hoại chính sách đoàn kết tôn giáo dân tộc, xúc phạm danh dự nhân phẩm nhiều đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Là cán bộ tín dụng của ngân hàng, Nguyễn Phúc Nhân đã lừa đảo rút tiền của người vay.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, ngày 7 tháng 6 năm 2022, Nguyễn Phúc Nhân tiếp nhận hồ sơ vay vốn của một người dân với hạn mức vay là 1 tỷ đồng.
Quá trình tiếp nhận hồ sơ, Nguyễn Phúc Nhân đã lừa đảo rút 500 triệu đồng từ tài khoản của người này để tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, Nhân thừa nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Về vụ việc một nam thanh niên bị nhóm khác dùng vỏ chai bia, dao nhọn đánh chém gây thương tích vào rạng sáng ngày 30 tháng 7 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Công an thành phố Hạ Long đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan công an, nhóm gồm 4 đối tượng trú tại thị xã Quảng Yên và thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh thừa nhận có hành vi dùng vỏ chai bia, dao mèo đuổi đánh chém gây thương tích cho cháu Nguyễn Văn Huy, sinh năm 2007, trú tại phường Hùng Thắng, Hạ Long, Quảng Ninh.
Sau khi thực hiện hành vi này, đối tượng Nguyễn Quang Vinh bỏ trốn khỏi địa bàn.
Hiện công an thành phố Hạ Long đang tập trung truy xét Vinh, thu vật chứng, hoàn thiện hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau nhiều ngày mưa liên tục, tại nhiều địa phương xuất hiện tình trạng sạt lở ở nhiều nơi và ngập úng diễn ra trên diện rộng.
Sáng ngày 4 tháng 8, tại tuyến quốc lộ 6, đoạn qua huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, xảy ra vụ sạt lở đất đá, rơi trúng vào chiếc xe ô tô con khi đang di chuyển theo hướng thành phố Sơn La, Hà Nội.
Rất may không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, phần đầu chiếc xe bị tảng đá lớn đè bẹp và hư hỏng nặng.
Đất đá cũng làm hỏng 6 tấm hộ lan.
Gây ách tắc giao thông hai chiều trong nhiều giờ.
Sáng ngày 4 tháng 8, mưa lớn nhiều ngày liên tục gây ra một trận lũ quét tại xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Nước lớn tràn về, cuốn theo lượng bùn đất lớn khiến hàng chục người cùng ô tô mắc kẹt tại đây.
Địa bàn xảy ra nước lũ thuộc đội 4, thôn Ban Tiện, khu vực tập trung nhiều nhà nghỉ dưỡng dạng homestay trên địa bàn.
Vụ việc không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, các phương tiện vẫn chưa thể rời khỏi khu vực lũ quét, sạt lở đất.
Sau mấy ngày mưa liên tục với lượng mưa rất lớn, nhiều khu vực tại thành phố Bảo Lộc và huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng xảy ra lũ quét cục bộ, ngập lụt, sạt lở.
Tuyến đường tránh phía nam thành phố Bảo Lộc bị sụt lún, sạt trượt, nứt toác một số đoạn thuộc địa bàn phường Lộc Sơn.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Lâm Đồng cùng cơ quan chức năng địa phương tiếp tục hỗ trợ di rời tài sản và sơ tán người dân đến nơi an toàn sau khi xảy ra lũ quét cục bộ, ngập lụt, sạt lở.
Còn tại Bình Phước, tối qua ngày 3 tháng 8, trên địa bàn xã Đắc Ơ xuất hiện cơn mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã làm đổ sập hoàn toàn một nhà xe của Ban Quản lý rừng phòng hộ Đắc Mai, cùng với đó là 12 căn nhà của các hộ dân bị hư hỏng, tốc mái.
Ngoài ra lốc xoáy cũng làm thiệt hại nhiều tài sản, diện tích cây trồng bị gãy đổ. Cũng trong đêm ngày 3 tháng 8, cơn mưa lớn kéo dài tiếp tục gây ra tình trạng ngập lụt cục bộ một số địa bàn của thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Bỏ ra hàng tỷ đồng để mua nhà ở, nhưng giờ đây muốn có chỗ để xe ô tô thì cư dân lại phải bỏ ra thêm tới hàng trăm triệu đồng. Câu chuyện tưởng chừng như không có thật nhưng lại diễn ra tại một chung cư ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Cư dân sinh sống tại Five Star Garden ngày một căng thẳng và bức xúc khi câu chuyện thuê nhà để xe ngày càng trở nên nhức nhối và đi kèm với đó là rất nhiều hệ lụy, tranh chấp và mâu thuẫn có thể xảy ra.
Phản ánh tới phóng viên, cư dân tại Five Star Garden cho biết, trước đây chủ đầu tư thu tiền gửi xe ô tô theo tháng.
Tuy nhiên mới đây, chủ đầu tư lại ra thông báo sẽ cho thuê chỗ đỗ xe ô tô theo hình thức dài hạn với ba mức.
Gói 5 năm giá thuê 60 triệu, gói 20 năm giá thuê 200 triệu, gói 40 năm giá thuê

Hầu hết cư dân đều cho rằng việc chủ đầu tư cho thuê và thu phí như trên là không hợp tình, hợp lý, nhất là trong bối cảnh kinh tế còn gặp nhiều khó khăn như hiện nay.
Thì ở đây thì chúng ta cũng phải thấy rằng là chủ đầu tư cần phải hết sức là có những cái cách xử lý hết sức là thấu tình, hợp lý với cư dân.
Bởi vì trước đây là 6, 7 năm nay là cho thuê hàng tháng rồi.
Thì bây giờ chuyển sang cái hình thức cho thuê một cục 5 năm, thậm chí 40 năm, thu một tiền đến 200 triệu đến 320 triệu của cư dân.
Một lần thì cần phải có một cái sự thông báo trước cho cư dân biết.
Thì mình thấy là cái cách làm việc này của chủ đầu tư chưa thực sự là thấu tình đạt lý.
Điều mà làm cho những người mà chưa có cái nốt gửi xe cảm thấy sẽ không còn cái cơ hội nữa nếu như không phải đầu tư một cái khoản kinh phí rất lớn.
Không phải là 5 năm mà là 20 năm hoặc là 40 năm.
Cái con số đấy dường như là rất khó, không tưởng, gần như là không tưởng đối với những người gửi xe ở chung cư.
Và tôi nghĩ.
Là chủ đầu tư nên phải cân nhắc và xem xét lại cái phương án đó cho nó hợp tình hơn, hợp tình và hợp lý hơn.
Đáp ứng nhiều cái nhu cầu của cư dân, mà cũng cần phải lưu ý là tất cả mọi cư dân ở trong chung cư đều có cái quyền lợi như nhau. Theo thông báo của chủ đầu tư, các gói thuê không định danh vị trí riêng cho từng xe. Một điểm đáng.

theo thông báo của chủ đầu tư các gói thuê không định danh vị trí riêng cho từng xe

Được sự quan tâm rất lớn của nhiều.
đợt hai bảy mươi giá thuê lục tiền khi cư dân gửi đơn đăng ký
đợt hai bảy mươi giá thuê khi hai bên ký hợp đồng sau khi đăng ký bảy ngày
đợt ba hai mươi còn lại giá thuê khi được bố trí chỗ đỗ
Điều đáng nói, nội dung của nhiều tác phẩm gây sốc đề cập nhiều về giới tính, bạo lực. Câu chuyện nó vẫn là sách thôi. Và có một cái vấn đề nổi cộm lên mà mình thấy ở trong những cái chuyện đấy, đấy chính là nhân vật nữ. Hầu hết nhân vật nữ luôn ở trong tình cảnh bị cưỡng hiếp, nhưng mà họ vẫn chấp nhận và độc giả cũng chấp nhận cái chuyện đấy. Thì cái yếu tố sách ở trong chuyện, những cái chuyện đó nó rất là mạnh, rất thô bạo và không bị ngăn cấm. Với lượng lớn người dùng mạng xã hội chủ yếu là giới trẻ, trong đó có học sinh là những người chưa thể đánh giá hết được nội dung của tác phẩm văn học. Các em dễ bị tò mò, thu hút bởi những nội dung có yếu tố gây sốc. Trong khi đó, chính các em chưa có nhiều kiến thức xã hội để sàng lọc những thông tin nào là đúng, những thông tin nào là sai. Chúng ta đang sống.

chỗ ô tô đó chỉ được dành cho cư dân của trung cư đã mua căn hộ thuộc sở hữu trung cư

thì việc sở hữu gửi xe đó phải được sự thỏa thuận của các cư dân
trường hợp không đạt được thỏa thuận của toàn bộ cư dân thì sẽ phải thực hiện việc bốc tham

để tìm lời giải cho bài toán chỗ gửi xe ô tô
thế nhưng phóng viên vẫn chưa nhận được câu trả lời thỏa đáng
Văn hóa đọc của giới trẻ và chúng ta có công cụ pháp lý, chúng ta có tri thức, chúng ta có định hướng thì chúng ta sẽ làm tốt được những cái biện pháp đó. Tôi nghĩ rằng là các cơ quan.

là bên chị có làm việc và chỉ đưa ra hai mức hai mươi năm và bốn mươi năm
thế nhưng ban quản trị người ta không đồng ý

và cuối cùng thì bên chị đưa ra mức năm năm
nhưng khi bên chị đưa ra mức năm năm

có thể thấy trong bối cảnh kinh tế còn quá nhiều khó khăn
tiền mua nhà đã khó lại phải gồng thêm một khoản tiền lớn

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo